Lôi kéo kích động người dân tham gia biểu tình, gây rối trật tự công cộng. Bị can Nguyễn Văn Tráng sinh năm 1991, trú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, hiện nay đã vắng mặt khỏi địa phương. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Tráng về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Tráng trong thời gian là sinh viên trường Đại học Hồng Đức đã có những hoạt động đi ngược với quy chế giáo dục của nhà trường và có nhiều phát ngôn phản kháng cực đoan.
Sau khi bị trường Đại học Hồng Đức cho thôi học, Tráng đã tham gia Hội Anh Em Dân Chủ, thường xuyên sử dụng trang Facebook cá nhân Trang Nguyên, vô danh khách để đăng tải các bài, hình ảnh, video clip xuyên tạc chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, chửi bới, nói xấu chế độ và lôi kéo kích động người dân tham gia biểu tình, gây rối trật tự công cộng.
Trước những hành vi vi phạm pháp luật của Nguyễn Văn Tráng, ngày 11 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngày 27 tháng 11, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tráng.
Ai biết thông tin liên quan đến bị can Nguyễn Văn Tráng cần liên hệ ngay với cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa, địa chỉ tại số 15A Hạc Thành, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa. Điện thoại.
Công an huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Theo đó, vào hồi 15 h 20 phút chiều qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại một nhà nghỉ thuộc tổ dân phố 7, thị trấn Nông Trường Nghĩa Lộ.
Có hai đối tượng nghi vấn trao đổi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác công an huyện Trạm Tấu đã tiến hành kiểm tra xác minh, phát hiện hai đối tượng là Sồng A Làng sinh năm 1973 và Hờ A Trai sinh năm 1998 cùng trú tại xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin có tổng trọng lượng 685,67 gram.
Khám xét trên người hai đối tượng, tổ công tác thu giữ 350.000 đồng tiền mặt cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Làng và Trai khai nhận.
Mang số ma túy trên sang huyện Trạm Tấu để bán nhưng chưa kịp bán thì đã bị phát hiện, bắt giữ.
Một vụ cối gây thương tích vừa xảy ra trên địa bàn thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, vẫn là nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Cụ thể vào khoảng 19 h 30 phút ngày 8 tháng 12, đối tượng Âu Văn Tiến sinh năm 1991, trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, do mâu thuẫn cá nhân đã xảy ra xô xát với anh Lộc Huy Hòa, sinh năm 1985, người địa phương.
Sẵn trong người có men rượu, trong lúc cãi nhau, Tiến đã cầm siêu nước sôi hắt vào người anh Hòa, khiến anh Hòa bị thương nhiều nơi trên cơ thể phải đi cấp cứu.
Hiện công an huyện Lộc Bình đã ra quyết định tạm giữ Âu Văn Tiến để phục vụ công tác điều tra.
Sau 10 ngày điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ một vụ dùng dao đe dọa hiếp dâm trong dãy vắng.
Đối tượng thực hiện hành vi trên là Hà Văn Hoành, còn gọi là Amasu, sinh năm 1986, trú tại Buôn Póc A, thị trấn Eapok, huyện Chư Mơ Ga.
Trước đó Hoành đã có tiền sự về hành vi cưỡng bức một cháu gái hàng xóm không thành.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào chiều ngày 16 tháng 10, khi thấy một phụ nữ đi làm rẫy một mình ở gần bờ suối của buôn Pốc Bê, thị trấn Iapok, huyện Chư Mơ Ga.
Hoành đã từ phía sau lao tới xiết cổ, dùng dao đe dọa khống chế để quan hệ tình dục.
Khi nạn nhân vùng vẫy chống cự, đối tượng còn dùng chiếc túi đựng dụng cụ lao động trùm lên đầu nạn nhân, trói tay nạn nhân để thực hiện hai lần hành vi hiếp dâm.
Tiếp theo là một số tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý tại Bình Dương và Đắk Lắk.
Khoảng 18 h ngày 11 tháng 12, Hậu chuẩn bị một con dao, một cuộn băng keo rồi đi đến khu vực trước siêu thị Aeon Mall thuộc khu phố Bình Giao, thị xã Thuận An.
Tại đây Hậu thấy anh Nguyễn Văn Tỷ là lái xe ôm Grab đang đứng đợi khách. Hậu yêu cầu anh Tỷ trở đến một khu đất trống thuộc khu phố Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Lợi dụng khu phố vắng người qua lại, Hậu đã rút dao khống chế anh Tỷ và lấy tiền trong ví của anh Tỷ. Do số tiền cướp được quá ít, Hậu tiếp tục bắt anh Tỷ trở đến một tiệm cầm đồ để anh Tỷ cầm giấy tờ và cầm cố xe.
Trên đường đi, lợi dụng sơ hở của đối tượng Hậu, anh Tỷ đã nhảy ra khỏi xe và chi hô cướp rồi cùng người dân khống chế đối tượng Hậu giao cho cơ quan công an xử lý. Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Krông Bách vừa điều tra và bắt và xử lý hai đối tượng quen nhau trong trại tạm giam, ra tù lôi kéo nhau đi trộm cắp tài sản. Đó là Trương Văn Ti, chú thành phố Buôn Ma Thuột và Huỳnh Thế Tông, chú huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk. Cả hai đối

phương án cắt cờ lực lượng tốc trực tại các tuyến giao thông sạt lở cũng được chính quyền địa phương triển khai
ở các đoạn tuyến có khả năng tái sạt lở cao sẽ ngăn cản không cho người tham gia giao thông qua lại

các đoạn tuyến có khả năng tái sạt lở cao sẽ ngăn cản không cho người tham gia giao thông qua lại

Triển khai ở các đoạn tuyến có khả năng tái sạt lở cao sẽ ngăn cản không cho người tham gia giao thông qua lại. Cái vấn đề sạt lở này thì Ủy ban nhân dân xã bố trí lực lượng dân quân tự vệ và cái tổ an ninh nhân dân trực. Thì trực đó để thứ nhất là theo dõi cái diễn biến của cái vấn đề sạt lở, cái thứ hai là cách trở bà con để đi trên này cho nó đảm bảo an toàn, chứ không là bà con đi là cứ đi bừa thì nó rất là nguy hiểm.
Rất nhiều tuyến giao thông bị chia cắt, ách tắc do sạt lở núi đang xảy ra tại các huyện miền núi Quảng Ngãi.
Đang gây ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của người dân.
Cùng với việc tập trung khắc phục, giải phóng khối lượng lớn đất đá để thông tuyến các tuyến sạt lở.
Thì công tác kiểm soát, hướng dẫn.
Ngăn chặn người dân qua lại khu vực sạt lở cũng cần được quan tâm hơn để ngăn ngừa những tai nạn cho người đi đường.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ đều có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn cục bộ, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng thấp, đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Mực nước vào lúc 7 giờ ngày 13 tháng 12 trên các sông như sau.
Trên sông Bồ tại Huế, tại Phú Ốc là 2,76 m, dưới báo động 2 0,24 m.
Trên sông Vệ Quảng Ngãi, tại sông Vệ là 2,69 m, trên báo động 1 0,19 m.
Trên sông Côn Bình Định tại Thạch Hòa là 6,03 m ở mức báo động 1.
Dự báo, mực nước trên các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi có khả năng lên lại, các sông ở Bình Định có dao động.
Vào tối nay, mực nước trên các sông như sau.
Các sông ở Thừa Thiên Huế và sông Vệ Quảng Ngãi dao động ở mức từ báo động 1 đến báo động 2.
Trên sông Côn tại Thạch Hòa ở mức 6,1 m trên báo động 1 0,1 m.
Cảnh báo từ nay đến ngày 17 tháng 12, lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có khả năng lên lại.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông là từ 3 đến 6 m, hạ lưu là từ 2 đến 4 m.
Đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam, Khánh Hòa ở mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Ngãi đến Phú Yên ở mức báo động 2 đến báo động 3 và trên báo động 3.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lộc Văn Huấn sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Bản Rằn, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Hoàng Văn Tường sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 7.
Khối 6, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vũ Đức Trung sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại số 50 Ngạn Sơn, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phối hợp thực hiện.